Với nhiều bạn trẻ có hoàn cảnh gia đình khó khăn, chỉ học hết phổ thông, thì để kiếm được một công việc tốt, ổn định không phải là điều dễ dàng.
Tuy nhiên, nhờ tham gia chương trình Sáng kiến thanh niên lập nghiệp đã có không ít bạn hoàn thành khóa đào tạo miễn phí 6 tháng và được làm việc tại các khách sạn, nhà hàng 5 sao.
Vì hoàn cảnh gia đình khó khăn, đông anh chị em nên Minh Nguyệt chỉ dám học hết lớp 12.
Cách đây vài tháng được học việc tại một khách sạn 5 sao vẫn chỉ là mơ ước đối với cô gái người dân tộc Dao này.
Thế nhưng hôm nay em đã có thể tự tin chế biến những món ăn rất chuyên nghiệp và có cơ hội làm việc ở những khách sạn hạng sang. Nó là một bước ngoặt mới cho em, sang một trang mới, được ở trong khách sạn 5 sao và học tập kết thúc 6 tháng.
Ngày để xin làm nhân viên thời vụ ở một khách sạn 5 sao khác. Giống như Minh Nguyệt, gần 40 thanh niên có hoàn cảnh khó khăn khác.
Cũng đã chạm tới được ước mơ của mình. Tham gia chương trình sáng kiến thanh niên lập nghiệp, các bạn không chỉ được đào tạo kỹ năng nghiệp vụ khách sạn mà còn được trang bị nhiều kiến thức, kỹ năng khác. Sau 6 tháng đào tạo.
mình đã trở thành một khách sạn hạng sàng
Xuất thân từ những gia đình nghèo, hoặc là các em là cái thanh niên di cư từ nông thôn ra thành phố, hoặc là những nhóm đặc biệt khó khăn khác, ví dụ như cái nhóm bị buôn bán trở về, hoặc là nhóm bị bạo lực gia đình. Đấy là những cái nhóm, một số cái nhóm tiêu chí mà chúng tôi hướng tới. Và đặc biệt là chúng tôi.
Có kế hoạch là tháng 7 năm nay thì chúng tôi bắt đầu triển khai cái dự án này tại Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình Sáng kiến thanh niên lập nghiệp hiện đang được thực hiện tại 22 quốc gia trên thế giới.
Nhằm giải quyết thất nghiệp, đói nghèo và bị bóc lột lao động thanh niên.
Được thực hiện từ năm 2013 đến nay, chương trình đã giúp cho hơn 120 học viên được cấp chứng chỉ.
Với trên 90% có việc làm ổn định.